Người bệnh thường chịu những cơn đau đột ngột và dữ dội ở các khớp ngón chân, ngón tay, đầu gối, kèm theo cơn đau là hiện tượng sưng đỏ, thậm chí không đi lại được do đau.
Bệnh gút sẽ được điều trị toàn diện bằng những phương pháp cụ thể như thế nào?
Chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ chia sẻ trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân và tham gia chương trình Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa bác sĩ ạ, bác sĩ có thể cho biết một cách cụ thể hơn là các cái đối tượng nào thì có nguy cơ cao mắc bệnh gút ạ? Chúng ta biết là cái tỷ lệ mắc bệnh gút thì càng ngày càng gia tăng và cái lứa tuổi mắc bệnh thì cũng đang có xu hướng trẻ hóa.
Đối tượng mắc bệnh gút thì thường ở cái độ tuổi tuổi trẻ và trung niên thì thường là tập trung ở nam giới.
Đối với cái tuổi bắt đầu vào tuổi gọi là lão hóa ấy, thì cái tỷ lệ nam và nữ thì nó cũng gần gần như nhau.
Lúc đó phụ nữ cũng có biểu hiện của bệnh gút.
Nhưng mà gút ở phụ.
Nữ thì thường mang tính chất là bệnh bệnh thứ phát. Vâng.
Một trong những cái vấn đề mà rất nhiều bệnh nhân quan tâm đó là về phương pháp chẩn đoán cũng như là cái phương pháp điều trị. Thì.
Hiện nay tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, chúng ta đang áp dụng những cái phương pháp như thế nào để chẩn đoán và điều trị một cách hiệu quả đối với bệnh gút ạ?
Chúng ta biết là bệnh gút thì có thể là gút là nguyên phát, tức là bản thân bệnh nhân bị bệnh gút.
Mà có thể là thứ phát, tức là bệnh nhân bị các bệnh khác rồi hậu quả là gây nên bệnh gút.
Vì vậy đối với nội khoa thì chúng tôi sẽ phải đề nghị bệnh nhân làm các cái xét nghiệm để chẩn đoán xem là đây là gút nguyên phát hay là gút thứ phát.
Vì hai cái nguyên nhân này nó sẽ quyết định là điều trị như thế nào.
Thì những bệnh nhân đến ban đầu bao giờ chúng tôi cũng phải đề nghị người bệnh làm các cái xét nghiệm máu để kiểm tra xem là tình trạng axit uric như thế nào.
Các cái yếu tố vi lượng trong máu như thế nào và các cái yếu tố mà gây.
Các cái bệnh đồng mắc của bệnh gút như thế nào thì chúng tôi đánh giá.
Thế rồi chẩn đoán hình ảnh cũng giúp cho chúng tôi trong việc là siêu âm để phát hiện ra các cái tổn thương do gút ở phần mềm hoặc là ở ổ bụng.
Thậm chí là nếu cần thì có thể chụp CT hoặc chụp MRI.
Trong những trường hợp là có thể tinh thể urat nó không chỉ lắng đọng ở các cái khớp như tôi vừa nói ban đầu.
Có thể là còn ở vùng xương chậu, ở vùng cột sống.
Thậm chí là gút thì bây giờ nó còn người ta còn những các cái phẫu thuật, những cái tử thi mà sau khi tử vong do gút thì người ta còn thấy là nó bám rất nhiều vào các cái thành của động mạch lớn.
Ví dụ như động mạch chủ, ví dụ như cơ tim.
Chính vì vậy mà những bệnh nhân bị gút đến với chúng tôi thì không chỉ là làm những cái xét nghiệm máu hay xét nghiệm cơ bản.
Mà sẽ còn phải khám nếu họ có những cái triệu chứng, ví dụ như tăng huyết áp.
Như vấn đề về mạch mạch, về tim thì phải có được khám chuyên khoa tim mạch, làm siêu âm tim, làm điện tim.
Rồi thậm chí là bác sĩ tim mạch còn phải làm các cái thăm dò sâu về các bệnh lý tim mạch.
Trong trường hợp mà bệnh nhân có viêm các cái khớp do gút thì có thể siêu âm, có thể chụp chiếu như tôi vừa nói, chụp cộng hưởng từ, chụp CT, thăm dò.
Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo